Cùng với việc xây dựng các chính sách hỗ trợ, cần chọn ra sản phẩm thế mạnh cũng như tạo liên kết để xây dựng thương hiệu.
Qua đó tăng khả năng cạnh tranh cũng như giá trị xuất khẩu cho nông sản Việt Nam.
Nội dung này được đề cập tại một diễn đàn về nông nghiệp vừa được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ngành nông nghiệp Việt Nam hiện có 10 sản phẩm nông lâm thủy sản xuất khẩu chính.
Tuy nhiên, 90% nông sản của Việt Nam vẫn xuất khẩu dưới dạng thô.
Kim ngạch còn thấp do giá trị xuất khẩu thấp hơn các sản phẩm cùng loại của nhiều nước khác.
Hiện nay nhiều doanh nghiệp đã chịu khó nghiên cứu thị trường, phát triển sản phẩm mới.
Áp dụng các chiến lược tiếp cận thị trường bài bản.
Một số địa phương đã hình thành vùng chuyên canh, sản xuất tập trung lớn cho các sản phẩm thế mạnh.
Dù vậy, quy mô diện tích còn nhỏ lẻ, manh mún, sản phẩm chưa đồng nhất.
Chưa thật sự có được vùng chuyên canh đúng nghĩa, đồng thời yếu trong liên kết chuỗi giá trị, liên kết vùng, miền.
Trong năm 2017, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ triển khai xây dựng.
chương trình phát triển thương hiệu nông sản chủ lực đến năm hai nghìn ba mươi
Nhằm xác định cụ thể các sản phẩm nông sản chủ lực định hướng xây dựng thương hiệu, xây dựng chỉ dẫn địa lý, nhãn mác.